Đây là một chiến công của đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm ngay từ những ngày đầu ra quân đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ an toàn Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Một điểm đánh bạc quy mô lớn dưới hình thức đá gà ăn tiền vừa bị công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu triệt xóa.
Cụ thể vào khoảng 15 giờ ngày 18 tháng 12, qua tin báo của quần chúng nhân dân, Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng bắt quả tang 14 đối tượng đang có hành vi tổ chức đá gà ăn tiền tại khu đất trống trên địa bàn xã Long Điền, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu. Và tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 7 con gà đá, số tiền trên 100 triệu đồng, 12 điện thoại di động cùng một số tang vật khác có liên quan. Và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành kiểm tra và phát hiện một toa hàng không rõ xuất xứ được vận chuyển từ các tỉnh phía Bắc vào Đà Nẵng để tiêu thụ.
Qua kiểm tra toa hàng đang bốc rỡ tại bãi hóa trường ở ga Đà Nẵng thuộc địa bàn phường Tam Thuận, quận Thanh Khê, phát hiện 106 kiện hàng gồm các loại là mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, dụng cụ sửa xe, sữa ngoại nhập và hàng hóa tiêu dùng đủ chủng loại đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành xác minh, lô hàng trên có lịch trình từ Hà Nội vào Đà Nẵng, chủ của toa hàng đã bỏ lại hàng và không liên lạc được. Hiện công an quận Thanh Khê đang tiến hành phân loại, thống kê, mở rộng điều tra để xử lý số hàng lậu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Chỉ sau 3 ngày ra quân tấn công trấn áp tội phạm, Công an huyện Kim Động tỉnh Hưng Yên đã liên tiếp phát hiện 3 vụ buôn bán tàng trữ trái phép pháo nổ và thu giữ hơn 320 kg pháo.
Cụ thể vào khoảng 8 giờ 45 phút ngày 18 tháng 12, tại khu vực cổng vào Bệnh viện Sản Nhi Hưng Yên thuộc thôn Tiên Cầu, xã Hiệp Cường, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động phối hợp với công an xã Hiệp Cường phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Khoa, sinh năm 1984, ở thôn An Châu 1, xã Hoàng Hanh, thành phố Hưng Yên, đang có hành vi tàng trữ trái phép pháo nổ, thu giữ tại chỗ 234 hộp pháo là các loại pháo giàn, mỗi hộp có 36 quả.
Được chứa trong 13 thùng các tông có tổng trọng lượng hơn 300 kg pháo.
Trước đó vào ngày 15 tháng 12, Công an huyện Kim Động đã phát hiện bắt quả tang Phạm Văn Kiên sinh năm 1997, trú tại thôn Gà Luộc, xã Phúc Ninh, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, đang tàng trữ 9,7 kg pháo.
Và đối tượng Nguyễn Đức Hùng sinh năm 1985, trú tại thôn Minh Khai, xã Đại Tập, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên, đang tàng trữ 9 kg pháo.
Vào sáng ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại khu công nghiệp Trơn Thành, xã Thành Tâm, huyện Trơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã điều động 5 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, khống chế ngọn lửa.
Và tại hiện trường, do nơi xuất phát đám cháy có chứa nhiều gỗ ép, gỗ vụn, dễ bắt lửa cho nên ngọn lửa bốc cháy ngày càng dữ dội và có dấu hiệu lan rộng ra các khu vực.
Vì vậy các chiến sĩ phòng cháy gặp rất nhiều khó khăn trong việc khống chế ngọn lửa.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ, các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã khống chế được hoàn toàn ngọn lửa.
Vụ cháy đã thiêu dụi hơn 300 m hai kho chứa mùn cưa của công ty Gia Bảo và ước tính thiệt hại khá nặng nề.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng làm rõ. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Hải Sơn.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Tam Sơn, xã Thái Sơn, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Vương Quốc Quân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại 7/17/300.
Tô Hiệu, phường Hồ Nam, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lê Đại Dương sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại 8/299 Bùi Thị Tự Nhiên.
Phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng, bị công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.